Người dân đến đây là tình huống đã được lường trước.
Dù gia đình không thông báo nhưng lực lượng chức năng địa phương vẫn luôn ở trong tư thế sẵn sàng.
Nhanh chóng giải quyết trong trường hợp có những tình huống tương tự xảy ra.
Ngay từ khi công an quận Bình Thạnh thông tin nạn nhân có hộ khẩu thường trú tại phường Đa Cao.
Công an phường đã nắm được tình hình và xác định có thể sẽ xảy ra tình trạng người dân kéo đến đây.
Khi sự việc xảy ra, chúng tôi nhanh chóng cho lực lượng xuống can thiệp, tránh xảy ra xô xát giữa hai bên.
Hoặc những người này kích động hay xuyên tạc từ câu chuyện dì ghẻ con chồng thành việc cơ quan nhà nước chậm xử lý, can thiệp không kịp thời.
Ngoài ra thì đại diện công an phường Đa Cao cũng cho biết, ngay từ đầu cháu A ở với mẹ kế là ở quận Bình Thạnh.
Nhưng sự việc hoàn toàn không xảy ra trên địa bàn phường Đa Cao.
Về phần người cha ruột của bé A mới thì người này vừa về nhà bố mẹ cách đây 1-2 ngày.
Hiện tại anh Thờ, bố của bé, theo quyết định đang tạm cho tại ngoại để tiếp tục làm rõ.
Việc điều tra do Công an quận Bình Thạnh thực hiện.
Nhưng việc anh Thờ là người có hộ khẩu ở nhà bố mẹ tại phường Đa Kao thì việc anh dọn về đây ở là chuyện bình thường.
Nếu có người nào đến gây rối, cự cãi hay thậm chí là đe dọa xảy ra va chạm thì bắt buộc công an phường phải xử lý những người này theo đúng quy trình.
Trước đó thì người dân tại khu trung cư nơi bé qua đời cũng đã thắp hương tưởng niệm.
Việc người dân tự tổ chức tưởng niệm trước nhà bố mẹ anh Thờ, trưởng công an phường Đa Kao khẳng định đây là việc không nên.
Sự việc cô Trang, Võ Nguyễn Quỳnh Trang vi phạm pháp luật tới đâu thì công an quận Bình Thạnh thu thập hồ sơ và xử lý tới đó.
Những người không liên quan đến sự việc, đặc biệt là không phải người thân, theo quan điểm của công an phường là không nên dính đến vụ việc này.
Việc trong gia đình thì tự gia đình xử lý, cộng đồng mạng kéo nhau đến tưởng nhớ là việc không cần thiết.
Nếu không đồng tình với việc bạo hành trẻ em, chỉ nên dùng quan điểm cá nhân để phản biện.
Giờ kéo nhau ra thắp hương vô hình chung lại làm mất an ninh trật tự của khu vực.
Thậm chí dễ dẫn đến những mâu thuẫn không đáng có.
Đây lại là một sự việc khác.
Nếu cảm thấy bức xúc, đau xót cho bé, muốn thắp hương trong nhà, trong chùa là quyền của mỗi người.
Nhưng nếu đến nhà người dân và có hành vi gây mất an ninh trật tự hay xô xát với chủ nhà.
Thì công an phường sẽ lập hồ sơ xử lý theo đúng quy định.
Đồng thời, trưởng công an phường Đa Cao cũng cho rằng.
Người dân nên nhận định rõ sự việc.
Ai sai thì pháp luật sẽ xử lý thích đáng người đó.
Chứ không nên làm tổn hại những người khác khi mọi chuyện chưa được điều tra kỹ lưỡng.
Anh thờ sai chứ ba mẹ anh ấy đâu có sai.
Ông bà nào muốn cháu mình bị như vậy?
Ông bà nội cũng đâu có ở chung.
Chừng nào sự việc phản ánh ông bà nội có liên quan.
Ông bà nội thấy mà không lên tiếng thì mới sai.
Hành động của nhóm người này cũng khiến cộng đồng mạng bàn tán xôn xao.
Dù rằng vụ việc cháu Va bị bạo hành dẫn đến tử vong đã gây chấn động dư luận.
Nhưng việc người dân tụ tập trước cửa nhà ông bà nội của cháu va.
Gây ảnh hưởng tâm lý đến những người không liên quan.
Cũng tạo ra nhiều tranh cãi trên mạng xã hội.
Số đông cho rằng nên đấu tranh cho cháu Va bằng pháp luật.
Để những người trong cuộc phải chịu hình phạt thích đáng.
Lên tiếng mạnh mẽ với cơ quan chức năng để bảo vệ quyền trẻ em.
Thay vì những hành động gây ảnh hưởng đến những người xung quanh như trên.
Trước sự việc con riêng của chồng hờ bị dì ghẻ dùng roi mây dạy dỗ.
Một số người đã vô tình bị chỉ trích.
Xúc phạm nặng nề từ cư dân mạng quá khích.
Vì bị hiểu lầm là bạn bè, họ hàng của Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Vụ việc đã gây ra làn sóng phẫn nộ trên mạng xã hội.
Kéo theo đó thì trang cá nhân của những người trong cuộc.
Và cả những người không liên quan cũng được săn lùng nhanh chóng.
Dù Võ Nguyễn Quỳnh Trang đã bị cơ quan điều tra khởi tố.
Bắt tạm giam 2 tháng để điều tra, làm rõ sự việc.
Thế nhưng, những ngày vừa qua, dân mạng vẫn liên tục vào trang Facebook của dì ghẻ.
Để bày tỏ bức xúc phẫn nộ.
Bên cạnh đó, không ít tài khoản có chung bạn bè.
Hoặc nằm trong list friends Facebook của Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Cũng vô duyên vô cớ bị vạ lây.
Nhận về nhiều lời chửi bới thoá mạ thậm tệ.
Từ những cư dân mạng quá khích.
Như mới đây, tài khoản NBG đã phải đăng bài đính chính.
Khẳng định bản thân không có quan hệ họ hàng với người dì ghẻ mất nhân tính này.
Chào mọi người, mình là chủ tài khoản NBG.
Tài khoản chính của mình hiện không đăng bài được.
Giờ đây mình đính chính là mình không liên quan gì tới dì ghẻ Trang Nguyễn nha mọi người.
Trước khi mọi người trên mạng xã hội nên tìm hiểu cho thật kỹ.
Mình cũng rất tức giận với sự việc trên.
Tôi không dính dáng gì tới vụ việc.
Cháu gái xấu số.
Hãy là người sáng suốt trong sự việc này.
Cảm ơn cộng đồng mạng.
Và xin đính chính một lần nữa là tôi không có họ hàng.
Chị em gì với dì ghẻ kia nha mọi người.
Đừng để những thông tin không đúng sự thật.
Dắt bạn đi quá xa.
Dẫu vậy, không ít dân mạng cho rằng đây chỉ là lời ngụy biện.
Chối bỏ quan hệ với cô gái này để tránh liên lụy.
Và không ít người tiếp tục buông lời khiếm nhã.
Xúc phạm ngay bên dưới bài đính chính này.
Khiến khổ chủ bất lực.
Không biết phải giải thích làm sao.
Chia sẻ thêm thì NBD khẳng định.
Bản thân không hề liên quan đến Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Cũng như là càng không hề biết sự việc.
Cho đến khi báo chí đưa tin.
Mình cũng không biết nhân vật Quỳnh Trang là ai cả.
Theo thông tin trên mạng thì mình chỉ biết.
Là người này có ở địa phương mình sinh sống.
Thế nhưng sau khi.
Dân mạng truy ra Facebook mạo danh em gái mình.
Và một tài khoản ảo là bạn mình quen biết.
Thì liên tục vào tấn công, công kích.
Từ đó qua luôn cả tài khoản thật.
Của mấy chị em mình.
Thậm chí một số dân mạng còn tìm tất cả.
Những người chơi chung có tác tên.
Còn liên tục chụp màn hình, chia sẻ link Facebook.
Của mình và em gái.
Khẳng định là họ hàng của dì ghẻ Quỳnh Trang.
Khiến dân mạng ùa vào thoá mạ, chửi rủa rất nhiều.
Theo cô gái này bỗng dưng bị dân mạng.
Ùa vào tấn công, cô rất bàng hoàng.
Và không hiểu chuyện gì.
Mãi sau đó mới biết là bị hiểu lầm.
Và đã nhắn tin với người tung tin sai sự thật.
Và lên bài đính chính.
Nhưng vẫn không được buông tha và cho rằng.
Cô chỉ đang cố trốn tránh.
Dù đã giải thích rất nhiều.
Nhưng nhiều tài khoản vẫn buông lời xúc phạm.
Gọi mình là tiểu tam giật chồng.
Cùng một nhóm với Tiểu Tam.
Làm mình suy sụp tinh thần rất nhiều.
Một số Facebook ảo lại tiếp tục tung những thông tin không chính xác về mình.
Gây ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống.
D cũng một lần nữa khẳng định bản thân ngoài cùng quê Gia Lai.
Thì không hề có họ hàng gì với dì ghẻ.
Võ Nguyễn Quỳnh Trang.
Và cũng rất bức xúc trước hành động của dì ghẻ này.
Bản thân mình cũng rất phẫn nộ trước sự việc.
Tuy nhiên, mình cũng mong cộng đồng mạng sáng suốt.
Trong sự việc này.
Bởi vì những thông tin không chính xác làm ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của mình.
Và mình cũng rất mong pháp luật.
Sẽ có sự trừng trị thích đáng.
Những đối tượng bạo hành.
Đánh bầm tím bé Va.
Thưa quý vị, bức xúc, phẫn nộ là những cảm xúc không tránh khỏi.
Khi tìm hiểu về vụ việc này.
Ngay cả với những người đưa tin về vụ việc như chúng tôi.
Tuy nhiên, hãy có những hành động sáng suốt.
Và lên tiếng đúng lúc.
Cùng nhau đưa sự việc ra ánh sáng.
Để những hành vi độc ác sẽ được pháp luật xử lý đúng người, đúng tội.
Những thông tin về vụ án trên.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Hãy chia sẻ và đăng ký kênh.
Để không bỏ lỡ những tin tức cập nhật tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.